Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 bị can để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Các đối tượng bị khởi tố cùng trú thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu trong thời gian từ tháng 8 năm 2016 đến tháng 5 năm 2019, lợi dụng sự lỏng lẻo trong việc quản lý giám sát của chủ cửa hàng, Trương Thúy An là kế toán đã móc nối với các đối tượng còn lại thực hiện hành vi trộm cắp xe gắn máy, lấy tên người thân và tên khống của người khác để mua xe trả góp, sau đó bán lại cho cửa hàng khác. Với thủ đoạn trên, nhóm đối tượng này đã gây thiệt hại cho cửa hàng trên 2 tỷ đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý. Tại tỉnh Tây.
Ninh, 56 người đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu tại một vườn cao su thuộc ấp Bến Rộng, xã Thạnh Đức, huyện Gò Dầu vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh phối hợp cùng phòng cảnh sát cơ động công an huyện Gò Dầu đột kích và bắt quả tang, thu giữ trên 560 triệu đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ một bộ dụng cụ lắc tài xỉu, 44 điện thoại di động, hai xe ô tô, 21 xe mô tô các loại và nhiều đồ vật liên quan.
Tụ điểm này do Nguyễn Thành Danh chú huyện Gò Dầu và Lê Thanh Sơn cùng chú huyện Gò Dầu đứng ra tổ chức.
Nhóm này còn thuê 4 đối tượng dẫn những người làm cái đến địa điểm tổ chức lắc tài xỉu, đồng thời thuê thêm 7 người nữa cảnh giới và đưa người vào điểm chơi bạc.
Khi nhà cái thắng thì phải nộp 50% số tiền thắng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm tổ chức đánh bạc, đa phần là những vùng giáp danh giữa hai huyện Gò Dầu và thị xã Hòa Thành, có đường đi khó khăn, chỉ đủ một xe máy chạy đường quanh co chằng chịt, có danh kênh rạch phức tạp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh.
Vào ngày hôm nay tại Đồng Nai đã xảy ra một vụ hỏa hoạn trên đường Đặng Văn Trơn, đoạn trước cổng chợ Hiệp Hòa thuộc phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, khiến cho hai quán ăn bị lửa thiêu rụi.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, cả hai quán ăn này đều đang đóng cửa và không có người bên trong.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Đồng Nai đã điều động hai xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa, chống cháy lan.
Sau 20 phút ngọn lửa được dập tắt, vụ cháy tuy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi cả hai quán cùng nhiều tài sản bên trong, ước tính thiệt hại hàng chục triệu đồng.
Bước đầu lực lượng chức năng phát hiện có 4 bình ga loại 12 kg trong hai quán ăn này có dấu hiệu rò rỉ ga khiến ngọn lửa bốc cháy khá lớn.